Sáng nay ngày 12 tháng 7, hàng ngàn phương tiện đã bị ùn ứ trên đường Nguyễn Kiệm.
Thuộc phường 3 quận Gò Vấp, tp hcm.
Do là thứ hai đầu tuần nên nhiều người dân vẫn phải tới các cơ quan công sở, cơ sở làm việc.
Nên vẫn có khá đông phương tiện, chủ yếu là xe hai bánh, lưu thông vào đường Nguyễn Kiệm.
Tuy nhiên, các chốt kiểm dịch Covid-19 tại đây vẫn thực hiện nghiêm công tác kiểm soát người dân đi lại.
Do đó với số lượng dồn về đông, trong khi việc kiểm soát không thể đáp ứng kịp.
Đã dẫn đến ủng tắc.
Theo quy định tại chỉ thị 16, người dân chỉ được đi lại trong trường hợp khẩn cấp.
Trường hợp thực sự cần thiết hoặc phải đi làm có giấy xác nhận yêu cầu đi lại của đơn vị mình.
Tại chốt này, nhiều trường hợp buộc phải quay đầu xe, nhưng đây là đường một chiều.
Nên lực lượng chức năng cũng tốn thêm thời gian để yêu cầu cũng như hướng dẫn các phương tiện quay đầu.
vụ việc kéo dài gần hai giờ đồng hồ mới ổn định trở lại